Thưa quý vị, sáng nay tại Hà Nội, Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương tổ chức hội nghị sơ kết công tác kiểm tra, giám sát, thi hành kỷ luật Đảng 6 tháng đầu năm, triển khai nhiệm vụ 6 tháng cuối năm 2023 trong Công an Nhân dân.
Tới dự hội nghị có đồng chí Trần Văn Rón, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Chủ nhiệm Thường trực Ủy ban Kiểm tra Trung ương, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị.
6 tháng đầu năm 2023, Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương và Ủy ban Kiểm tra các cấp đã chủ động tham mưu, thực hiện nhiệm vụ kiểm tra giám sát đạt chất lượng hiệu quả cao.
Nội dung kiểm tra đi vào trọng tâm, trọng điểm, tập trung vào những lĩnh vực, những nơi có vấn đề phức tạp, dễ nảy sinh tham nhũng tiêu cực, được dư luận quan tâm.
Công tác giám sát thường xuyên, giám sát chuyên đề gắn với trách nhiệm nêu gương của người đứng đầu, công tác hậu kiểm và tự kiểm tra được chú trọng.
Đảng ủy Công an Trung ương đã chỉ đạo Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương và cấp ủy, Ủy ban Kiểm tra các cấp trong Công an Nhân dân thực hiện chức năng kiểm tra giám sát đối với trên 1.200 tổ chức Đảng với gần 5.000 đảng viên.
Qua kiểm tra giám sát, kết luận khách quan, chính xác, xử lý nghiêm minh tổ chức đảng, đảng viên có khiếm khuyết, vi phạm, giúp cho tổ chức đảng, đảng viên được kiểm tra giám sát, phát huy ưu điểm, nhận thức rõ hạn chế thiếu sót để sửa chữa, khắc phục.
Đồng chí Trần Văn Rón ghi nhận, biểu dương những kết quả mà cấp ủy, tổ chức Đảng, Ủy ban kiểm tra các cấp trong Công an Nhân dân đạt được trong 6 tháng đầu năm 2023.
Đồng chí Trần Văn Rón khẳng định công tác xây dựng chỉnh đốn Đảng trong Công an Nhân dân đã đạt được nhiều kết quả tích cực, thể hiện quyết tâm chính trị cao, chủ động lãnh đạo chỉ đạo công tác xây dựng Đảng nói chung và công tác kiểm tra giám sát thi hành kỷ luật Đảng nói riêng.

Tại thủ đô Hà Nội. 6 tháng đầu năm 2023, lực lượng cảnh sát hình sự đã triển khai thực hiện có hiệu quả các chỉ thị, nghị quyết, chương trình, kế hoạch về phòng chống tội phạm hình sự, đạt được nhiều kết quả tích cực, góp phần hiệu quả vào công tác giữ vững an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Phát biểu tại hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc ghi nhận và đánh giá cao những chiến công, kết quả mà lực lượng cảnh sát hình sự đã đạt được trong thời gian qua, đồng thời cũng khẳng định báo cáo của Cục Cảnh sát hình sự đã thẳng thắn chỉ ra một số mặt còn tồn tại, hạn chế.

Cũng tại hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đã có thư khen và trao quyết định khen thưởng cho Cục Cảnh sát Hình sự về những thành tích xuất sắc đã đạt được trong 6 tháng đầu năm 2022.
Thưa quý vị, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an vừa có thư khen gửi Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc nhấn mạnh, thực hiện chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an.
Thời gian qua, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội.
Đã tập trung triển khai quyết liệt các giải pháp phối hợp đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang.
Đặc biệt với tinh thần khẩn trương, quyết liệt trấn áp các loại tội phạm, đơn vị đã xác lập chuyên án, khẩn trương điều tra.
Truy xét các vụ án liên quan đến các băng nhóm do Lê Hoàng Cường, tức Cường Cô Bê và Văn Thế Sự, tức Cọp Bãi Bổn cầm đầu, gây ra trên địa bàn thành phố Phú Quốc.
Đã điều tra xác minh và khởi tố 7 vụ, 47 bị can về tội giết người, cố ý gây thương tích, cố ý làm hư hỏng tài sản, gây rối trật tự công cộng.
Góp phần tạo chuyển biến tích cực về an ninh trật tự, được cấp ủy chính quyền, quần chúng nhân dân thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang ghi nhận đánh giá cao.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc ghi nhận.
Nhiệt liệt biểu dương và khen ngợi thành tích nêu trên của Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội.
Đây là chiến công xuất sắc, thể hiện sự chủ động nhận diện, xác định đúng bản chất của tội phạm băng nhóm.
Để áp dụng pháp luật xử lý nghiêm và thể hiện sự mưu trí, kiên quyết tấn công, trấn áp các băng nhóm tội phạm.
Củng cố niềm tin của nhân dân đối với Đảng, Nhà nước, lực lượng công an nhân dân vì cuộc sống bình yên, hạnh phúc của nhân dân.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đề nghị Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội phối hợp với Công an tỉnh Kiên Giang.
Khẩn trương mở rộng điều tra, khai thác đối tượng, củng cố tài liệu chứng cứ, đề nghị truy tố trước pháp luật.
Đồng thời tăng cường công tác tuyên truyền về phương thức thủ đoạn của các băng nhóm tội phạm hoạt động.
Để người dân và các cơ quan đơn vị chủ động cảnh giác phòng ngừa, không để tội phạm lợi dụng hoạt động. Thưa quý vị, 186 trường hợp công dân thuộc diện nhân khẩu đặc biệt tại Trung tâm Bảo trợ người tàn.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
Chánh. Hầu hết người tàn tật trong trung tâm đều không có bất kỳ một loại giấy tờ tùy thân nào.
Công an thành phố đã huy động cán bộ chiến sĩ từ nhiều đơn vị cùng tham gia phối hợp thực hiện công tác thu thập thông tin dân cư.
Để phục vụ công tác làm sạch dữ liệu và cấp các loại giấy tờ tùy thân cần thiết đối với các trường hợp nhân khẩu đặc biệt này.
Chúng ta sẽ quyết tâm cố gắng giải quyết để đảm bảo mỗi công dân thành phố là có các loại giấy tờ để thực hiện các quyền lợi chính đáng của người dân.
Lực lượng công an anh em đã hết sức là nhiệt tình đi đến tận nơi. Ví dụ như hôm nay là ở Trung tâm Bảo trợ người tàn tật.
Một số trường hợp hộ nghèo, hộ cận nghèo, một số trường hợp bị tàn tật nằm liệt giường thì anh em cũng đến tận nơi để lấy thông tin.
Cũng như là thực hiện các thủ tục để cấp mã định danh cũng như là căn cước công dân cho bà con.
Chúng tôi nhận thấy đây là cái việc làm hết sức ý nghĩa và giúp cho bà con giải quyết được những khó khăn trong cái giai đoạn vừa qua.
Cũng như là trong công tác quản lý của địa phương.
Tiếp tục với những tin tức khác, Công an quận 12 thành phố Hồ Chí Minh đang tạm giữ đối tượng Đặng Văn Đức để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.
Vào tối ngày 4 tháng 7, tại đường quốc lộ 1 tổ 8 khu phố 5 phường Thạnh Xuân, quận 12, tổ cảnh sát giao thông đang làm nhiệm vụ.
Thì phát hiện Đức điều khiển xe mô tô có biểu hiện sử dụng rượu bia nên tiến hành dừng phương tiện để kiểm tra.
Kết quả đo nồng độ cồn trong hơi thở là 0,579 mg trên một lít khí thở.
Đức xin tổ công tác bỏ qua lỗi vi phạm nhưng không được chấp thuận nên đối tượng đã có hành vi tấn công cảnh sát giao thông.
Tổ công tác đã nhanh chóng khống chế bắt giữ đối tượng, giao cho công an phường Thạnh Xuân, quận 12 để xử lý.
Đang giao ma túy, hai đối tượng Khương Thị Thanh Trà và Phan Đức Vũ cùng chú tại tỉnh Quảng Nam.
Đã bị đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an quận Thanh Khê của thành phố Đà Nẵng bắt giữ.
Tra hai đối tượng quen biết nhau qua nhiều lần ăn chơi.
Trà rủ Vũ cùng tham gia mua bán trái phép chất ma túy và hứa sẽ cho Vũ cùng sử dụng ma túy miễn phí và được trả công sau mỗi lần giao dịch.
Chiều ngày 4 tháng 7, khi các đối tượng chuẩn bị giao dịch ma túy, công an quận đã mai phục và bắt quả tang Trà và Vũ.
Tại khu vực bờ kè đường Nguyễn Tất Thành thuộc địa bàn phường Xuân Hà, thu giữ 500 g ma túy tổng hợp và 100 viên thuốc lắc.
Thử test nhanh, Trà và Vũ đều dương tính với chất ma túy. Hiện chuyên án đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Bình Dương vừa phối hợp với Công an thành phố Tân Uyên phát hiện và triệt xóa một tụ điểm đánh bạc.
Dưới hình thức đá gà thắng thua bằng tiền, tạm giữ 14 đối tượng cùng nhiều tăng vật.
Qua nắm tình hình địa bàn đối tượng, phòng cảnh sát hình sự đã phát hiện đối tượng Nguyễn Phước Hưng.
Trú tại thành phố Tân Uyên, tỉnh Bình Dương cùng đồng bọn.
Xuyên lôi kéo các con bạc đến trường gà của Hưng để đánh gà ăn tiền. Số tiền cá cược mỗi trận từ 5 triệu đồng đến 100 triệu đồng.
Sau khi mỗi trận thì sẽ thu tiền sâu là 5% trên tổng số tiền cược.
Trưa ngày 2 tháng 7, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Dương phối hợp với Công an thành phố Tân Uyên.
Bắt quả tăng Hưng cùng 13 đối tượng đang tham gia đá gà ăn tiền, thu giữ 35 triệu đồng tăng vật.
Một khẩu súng, một cây kiếm nhật cùng nhiều tăng vật khác.
Khoảng 12 giờ trưa ngày hôm nay, ngày 5 tháng 7.
Một đám cháy lớn đã xảy ra tại khu vực rừng phi lao ven biển huyện Quảng Ninh của tỉnh Quảng Bình.
Do nắng nóng gay gắt cộng với gió và nhiều lá khô, cành khô của rừng phi lao đã khiến ngọn lửa lan mạnh.
Lực lượng chức năng địa phương đã tập trung lực lượng nỗ lực để khống chế đám cháy, cứu rừng.
Đám cháy bắt nguồn từ việc người dân tự ý đốt rác vô tình đã làm ngọn lửa bén nhanh và bùng phát dữ dội.
Tại hiện trường, trời nắng nóng cao độ kèm gió thổi mạnh đã khiến ngọn lửa lan nhanh, tạo thành đám cháy lớn.
Ngay sau khi nhận được tin báo vụ cháy, Ban quản lý rừng phòng hộ Đồng Hới ven biển tỉnh Quảng Bình.
Cùng với chính quyền địa phương đã huy động nhiều lực lượng đến hiện trường dập lửa.
Tuy nhiên do nắng nóng và gió lớn và hiện trường nhiều cây cỏ khô nên đám cháy vẫn tiếp tục lan rộng.
Đến 15 giờ chiều cùng ngày, đám cháy cơ bản được dập tắt, diện tích rừng bị cháy là rừng sản xuất.
Thiệt hại đang được thống kê.
Thưa quý vị, một vụ cháy nhà dân vừa xảy ra tại quận 12 thành phố Hồ Chí Minh vào lúc 6 giờ sáng ngày 4 tháng 7.
Khi mà phát hiện căn nhà bị cháy thì những người dân sống xung quanh đã phải dùng đến các phương tiện tại chỗ để dập lửa.
Đồng thời tìm dụng cụ để phá rỡ chuồng cọp, cứu ba người mắc kẹt bên trong ra ngoài an toàn.
Vụ cháy này thì tiếp tục cho thấy lối thoát nạn an toàn khi xảy ra cháy nổ chưa được người dân coi trọng.
Nhất là với nhà ống, nhà tập thể, trung cư bịt kín bằng chuồng cọp để chống trộm.
Những hình ảnh từ vụ cháy này chắc chắn sẽ là hồi chuông cảnh báo các gia đình trong việc mở lối thoát nạn thứ hai.
Đây là hình ảnh vụ cháy xảy ra vào lúc 6 giờ sáng tại căn nhà trên địa bàn phường Thới An, quận 12, tp Hcm.
Bên trong nhà có hai vợ chồng và con gái nhỏ 3 tuổi.
Nhiều người dân xung quanh khi phát hiện cháy đã dùng bình chữa cháy dập lửa.
Song bất thành do cửa khóa trái nên không thể tiếp cận bên trong.
Sau ít phút, lửa lan rộng và bùng lên dữ dội bao trùm tầng 1, khói đen mù mịt.
Ba người trong nhà chạy ra ban công tầng 2 kêu cứu.
Lúc này, hàng xóm leo lên mái tôn, dùng búa phá khóa chốt hàng rào sắt, tạo khoảng hở.
Để các nạn nhân thoát ra ngoài trong tình trạng bị ám khói đen.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy cũng kịp thời có mặt dập lửa từ cửa chính.
Đám cháy được khống chế sau 15 phút, song đã thiêu dụi nhiều đồ đạc.
Thực trạng đối với cả các nhà ở hộ gia đình thường là bố trí có một cái lối thoát nạn.
Thông qua cầu thang bộ hở từ các tầng trên đến tầng dưới.
Và thoát ra ngoài qua tầng 1.
Và tại cửa tầng 1 thì thường lắp đặt các nhiều lớp cửa hoặc là lắp đặt cửa cuốn.
Để đảm bảo an toàn cho hộ gia đình.
Tuy nhiên cái việc này thì nó cũng ảnh hưởng đến cái công tác tổ chức chữa cháy.
Cứu nạn cứu hộ, lực lượng cảnh sát phòng cháy cháy và cứu nạn cứu hộ.
Và thoát nạn của người dân.
Đối với những cái khu vực nô ra ban công.
Người dân thường là lắp đặt thêm cái chuồng cọp.
Như vậy là sẽ là không đảm bảo yêu cầu là có cái lối thoát khẩn cấp thứ hai.
Trên thực tế đã có quá nhiều bài học đắt giá.
Từ tình trạng các căn nhà chuồng cọp không lối thoát.
Gia đình ông Đinh Công Điện trước đây khi xây dựng căn nhà.
Để đảm bảo an toàn phòng trộm đột nhập.
Ông đã hàn kín khung sắt từ ban công tầng 2 của căn nhà.
Nhưng giờ đây, bản thân ông đã nhận thấy những hậu quả đau lòng.
Từ những vụ cháy nhà không lối thoát.
Cùng với sự hướng dẫn của cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Ông đã chủ động mở cửa thoát hiểm như thế này.
Gia đình mình chủ động mở cái.
Lối thoát nạn thứ hai này thì cũng rất là tốt rồi.
Tuy nhiên thì bác cũng phải hướng dẫn người nhà, các thành viên trong hộ gia đình.
Để mà ví dụ mà có xảy ra đám cháy thì mình cũng biết được.
ví dụ là cái chìa khóa này của gia đình mình
Mình để đâu thì để mình lấy và mình mở.
Và mình có thể thoát nạn ra bằng lối này. Bản thân tôi cũng.
Cán bộ làm công tác của là tổ trưởng tổ dân phố.
Cho nên tôi thấy cái việc này là rất cần thiết.
Để được tuyên truyền cho bà con cùng làm tốt công tác.
Cứu hộ cứu nạn và phòng cháy chữa cháy.
Thì bản thân tôi đã gương mẫu, một là phá loạn.
Bộ cái hệ thống chuồng cọp cũ mà trước đây là không có lối thoát hiểm.
Thì tôi đã làm lại thay bằng một loại inox.
Cái chuồng cọp bằng inox và trong đó là có một cửa thoát hiểm. Về.
Và luôn luôn giáo dục cho tất cả mọi thành viên gia đình như này.
Cái vị trí để chìa khóa và khi mà cần thiết.
Cái khả năng thoát hiểm của mình ở tầng nào.
Là đều có lối thoát hiểm ra vào rừng.
Nhanh nhất, dễ lấy nhất, nhất là cái vị trí mà để các chìa khóa.
Tôi đánh giá đây là hộ gia đình mặc định công điện.
Bác là một tổ trưởng dân phố.
Bác là người mà gương mẫu đi đầu trong công tác về phòng cháy chữa cháy.
Bác cũng chủ động về việc là cải tạo, mở cái chuồng cọp như thế.
Để thực hiện lối thoát nạn thứ hai cho chính gia đình của bác.
đối với trong gia đình của bác thì thiết bị điện

Hiện nay qua công tác tuyên truyền vận động.
Ý thức của người dân trong công tác phòng cháy.
Cũng đã từng bước được nâng lên.
Hàng nghìn hộ gia đình đã nhận thức.
Và tự giác mở lối thoát nạn thứ hai.
Những hình ảnh người dân phải phá chuồng cọp.
Để cứu người mắc kẹt trong căn nhà đang cháy vừa qua.
Xảy ra tại tp hcm.
Hay trong vụ cháy nhà xảy ra tại quận Ba Đình, Hà Nội.
Vào tháng 5 vừa qua.
Năm người trong gia đình đã thoát nạn sang nhà kế bên.
Vì căn nhà này không cơi nới, không lắp đặt chuồng cọp.
Rõ ràng tình hình cháy nổ vẫn tiềm ẩn phức tạp.
Và hậu quả để lại như thế nào?
Phụ thuộc rất nhiều vào ý thức của mỗi người dân, mỗi hộ gia đình.
Một thông tin về giáo dục.
Chiều ngày hôm nay thì Ban chỉ đạo cấp quốc gia.
Kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông 2023 cho biết.
Hội đồng chuyên môn đã rà soát đáp án thi.
Và quyết định đáp án các môn thi không thay đổi.
Ngoại trừ môn tiếng Anh.
Cụ thể, đáp án câu 50 mã đề 4.
Thứ tự câu này có thể thay đổi.
Theo các mã đề khác nhau của môn tiếng Anh.
Có hai phương án đúng là A là B.
Và C. Thí sinh lựa chọn một trong hai phương án.
Đều được công nhận là chọn đáp án đúng.
Việc công nhận này nhằm đảm bảo.
Đầy đủ quyền lợi chính đáng nhất cho thí sinh.
Thưa quý vị và các bạn, đây là hình ảnh.
Được lan truyền rầm rộ trên mạng xã hội ngày hôm nay.
Phụ huynh xếp hàng nộp hồ sơ xin học cho con.
Vào trường trung học phổ thông ngoài công lập.
Tại một số quận trung tâm trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Nhìn thôi thì cũng đã thấy sự mệt mỏi.
Và lo âu của phụ huynh khi phải chật vật.
Xếp hàng từ 22 giờ đêm ngày hôm trước.
Để nộp hồ sơ xin học cho con.
Điều này cho thấy sự căng thẳng.
Trong cuộc đua vào lớp 10 tại thủ đô.
Tình trạng thiếu trường lớp.
Và cả câu chuyện phân luồng học sinh.
Cổng trường trung học cơ sở.
Và Trung học phổ thông Tạ Quang Bửu.
2 giờ sáng, hàng trăm phụ huynh.
Chen chúc chờ đợi lấy số đăng ký.
Để nộp được hồ sơ.
Với các phụ huynh này.
Mệt mỏi vì phải xếp hàng đợi chờ là một.
Nhưng áp lực mong mỏi.
Cho con vào trường mình mong muốn.
Có khi nhiều lần hơn thế.
Đăng ký vào đây rồi thì nhà trường bảo là như thế thì sẽ cộng thêm một điểm. Còn nếu mà thi xong rồi mới bắt đầu vào đăng ký trường trường tư này ấy, thì là cứ điểm mình thi được bao nhiêu thì là xét tuyển theo đấy, theo theo xét điểm chuẩn. Sáng nay mấy giờ thì anh xếp hàng để lấy số cho bạn? Mẹ cháu 6, 5 rưỡi, 5 rưỡi cho mẹ cháu đi rồi. Mẹ con xếp từ 6 giờ đến 10 giờ. Khá là tiếc là điểm của con.
Chỉ có mỗi 39,25 điểm thôi.
Và con đăng ký vào trường.
Hai Bà Trưng với số điểm là.
Điểm và còn lại.
Thiếu mất 0,75.
Nhưng mà con nghĩ là cũng không sao cả.
Vì cuối cùng con cũng được vào Tạ Quang Bửu.
Con thấy khá là nhẹ lòng khi mà con cũng có trường để vào.
Và cũng có thể đỗ cấp 3.
Không chỉ riêng trường trung học cơ sở.
Trung học phổ thông Tạ Quang Bửu.
Mà trong 2 ngày nay.
Tại một số điểm trường ngoài công lập.
Trên địa bàn thủ đô đã diễn ra.
Tình trạng này, hàng trăm phụ huynh.
Đã phải xếp hàng xuyên đêm trước cổng trường.
Để lấy số thứ tự.

thế thì tôi đi năm giờ đi ra luôn

5 giờ đi ra luôn, 5 giờ ra kín bưng rồi. Năm nay có gần 105.000 thí sinh.
Đăng ký dự thi lớp mười.
Trung học phổ thông Hà Nội.
Trong khi tổng chỉ tiêu là khoảng 72.000.
Số còn lại các em sẽ học.
Tại các trường ngoài công lập.
Trung tâm giáo dục dạy nghề.
Nhu cầu học cao lên tới hàng nghìn hồ sơ.
Trong khi chỉ tiêu cho trường.
Chỉ vài ba trăm tạo áp lực.
Cho một số trường ngoài công lập trong năm học này.
Thực sự là đối với.
trường trung học phổ thông mây
Cũng như là tất cả các trường trung học phổ thông.
Trong địa bàn thành phố Hà Nội.
Năm nay thực sự là quả là một năm rất là nóng.
Bởi vì riêng số lượng hồ sơ phát ra.
Cho cha mẹ học sinh có nguyện vọng.
Đăng ký dự tuyển tại trường Trung học phổ thông Mây.
Đã là 1.300 hồ sơ.
Và chỉ tiêu của chúng tôi chỉ có là 450 chỉ tiêu.
Và đến thời điểm hiện tại.
Thì cái số lượng mà phụ huynh có nguyện vọng.
Vào trường cũng không hề giảm.
Trong suốt cái thời gian mà công bố điểm chuẩn.
Thực trạng này một lần nữa cho thấy.
Tình trạng thiếu trường thiếu lớp.
Trên địa bàn thủ đô ngày một trầm trọng.
Trước mắt, để đảm bảo việc tuyển sinh.
Được công bằng khách quan.
Sở Giáo dục Đào tạo Hà Nội yêu cầu.
Các trường trung học phổ thông tuân thủ nghiêm túc.
Các văn bản hướng dẫn tuyển sinh lớp 10.
Tạo thuận lợi cho học sinh.
Thanh tra Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Cho biết đang phối hợp với các đơn vị.
Liên quan để xác minh thông tin.
Đơn vị tổ chức concert Bon Pring.
Ủng hộ đường lưỡi bò.
Trước đó thì thông tin nhóm nhạc nổi tiếng.
Của Hàn Quốc Blackpink đã đến Việt Nam.
Biểu diễn tại concert Born Pink.
Ở Hà Nội vào ngày 29 và 30 tháng 7.
Khiến người hâm mộ vô cùng háo hức.
Tối cùng ngày thì cộng đồng mạng tiếp tục xôn xao.
Trước thông tin IME.
Tên đầy đủ là iMe Entertainment Group Asia.
Đơn vị đứng ra tổ chức.
Show Bonping tại Hà Nội.
Là một doanh nghiệp đa quốc gia tại Trung Quốc.
Được cho là đang ủng hộ đường lưỡi bò.